Chủ nợ đến nhà đòi tiền con nợ vào đêm mùng 4 Tết dẫn đến án mạng.
Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đang tạm giữ Phạm Anh Kiệt, 22 tuổi.
Trú tại khu phố Mỹ Hòa, phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa.
Về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào khoảng 20 h 40 phút ngày 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết.
Nguyễn Quốc Hiếu, 22 tuổi và Nguyễn Thu Nhuận, 27 tuổi.
Cùng trú tại phường Hòa Hiệp Bắc, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đến nhà của Phạm Anh Kiệt đòi nợ.
Sau thời gian tranh cãi lớn tiếng, Phạm Anh Kiệt vào trong nhà lấy dao.
Đâm một nhát vào đùi bên phải của Hiếu và một nhát vào cánh tay phải của Nhuận.
Mặc dù được đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Nhưng Hiếu đã tử vong, còn Nhuận đang được điều trị vết thương.
Một tụ điểm ma túy gây nhức nhối tại địa bàn vùng nông thôn vừa được triệt phá.
Bóc gỡ thành công. Chiến công này đã đem lại sự phấn khởi cho người dân nơi đây.
Và họ đã cùng nhau viết những lá thư bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc tới lực lượng công an.
Vâng, đó là câu chuyện tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Đoàn Thị Huyền sinh năm 1985, trú tại thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đã biến căn nhà của mình thành một tụ điểm chuyên bán lẻ ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.
Những hoạt động của ổ nhóm tội phạm ma túy này từ lâu đã là nỗi bức xúc của người dân.
Tại đây, đối tượng Đoàn Thị Huyền điều hành hoạt động mua bán ma túy một cách tinh vi, xảo quyệt.
Trong đó, trang bị hệ thống camera cảnh báo từ trong ra ngoài để nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Tụ điểm ma túy của Đoàn Thị Hiền, cái khó khăn nhất của trong với công an xã An Vũ, nhất là đây là cái đối tượng mà đã hoạt động lâu năm và có thủ đoạn tương đối là tinh vi. Đối tượng thì tụ điểm đối tượng được hình thành theo kiểu bong ke. Thứ hai là xung quanh đấy thì có đối tượng thì cài rất nhiều là camera. Như chúng tôi thống kê mà trong thời điểm vào nhà đối tượng.
Tổng số camera trong nhà đối tượng là 24 cái, đồng thời là hình thức mua bán của đối tượng là rất là khó bắt quả tang.
Thông qua một cái ngách nhỏ ở bên cạnh nhà thì đối tượng mua bán ma túy, thì đối tượng ma túy vào mua ma túy thì bỏ tiền.
Đối tượng bắt đầu mới bỏ hàng ra. Tuy nhiên là với sự chỉ đạo của các đồng chí công an huyện và công an tỉnh.
Thì công an xã đã phối hợp hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng trong đường dây tội phạm này đã gây rất nhiều khó khăn.
Cho lực lượng công an trong công tác điều tra phá án. Tuy nhiên, trước những hoạt động của tội phạm gây mất an ninh trật tự.
Tại địa bàn và sự bức xúc của người dân, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp cùng công an huyện Quỳnh Phụ, công an xã An Vũ đã đặt quyết tâm phá án.
Vừa qua thì được lực lượng chức năng công an tỉnh, công an huyện và công an xã đã triệt phá cái tụ điểm.
Ma túy của An Vũ. Đây có thể nói là một cái tụ điểm rất là bức xúc trong nhân dân. Thế và trước cái triệt phá đó thì.
Cấp ủy chính quyền cũng tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo, đảm bảo cái bình yên cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là từ khi mà được lực lượng cơ quan chức năng phân công, phân bổ các đồng chí công an chính quy.
Về địa phương đảm nhiệm thì công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng đã có cái chuyển biến tích cực.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo lực lượng an ninh sẽ làm tốt hơn nữa công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sự.
Chuyên án thành công, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Đoàn Thị Huyền và Đoàn Thế Anh. Thông tin này đã thực sự đem lại niềm vui.
Sự phấn khởi với người dân thôn Vũ Hạ, xã An Vũ. Những lá thư cảm ơn đã được người dân gửi đến.
Công an tỉnh Thái Bình như một cách tri ân đối với lực lượng tham gia điều tra phá án. Gần đây thì.

Giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý gần 3.300 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 3 tỷ đồng. Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 320 trường hợp, gần 1.400 phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc Cục Cảnh sát Giao thông trực 100% quân số.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên các tuyến được bảo đảm.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông vắng, không xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông.
Hơn 200 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Tám phương tiện bị dừng và lập biên bản xử phạt nóng.
Phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến, địa bàn đường thủy nội địa.
Đã kiểm tra phát hiện và xử lý 56 trường hợp vi phạm, phạt tiền 51 triệu đồng.
Liên tiếp trong các chiều mùng 2, mùng 3 và mùng 4 Tết, tại trạm thu phí trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Theo hướng vào thành phố Hà Nội đều xảy ra tình trạng ùn ứ.
Đơn vị trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ đã triển khai các phương án để giải quyết tình trạng trên.
Ở làn thu phí thủ công, số lượng phương tiện tăng đột biến nên đơn vị khai thác tuyến đường bổ sung.
Hai nhân viên thu phí bên ngoài bốt thu phí thủ công.
So với chiều ngày mùng 2 và mùng 3 Tết thì tình trạng ùn ứ được giảm nhiệt hơn.
Ghi nhận đến 19 giờ hôm qua, đơn vị khai thác cao tốc không xả trạm.
Trước đó, phía Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra khuyến cáo và đề nghị các trạm thu phí đường bộ.
Sẵn sàng xả trạm khi có yêu cầu, nếu không chấp hành có thể bị xử phạt lên đến 70 triệu đồng.
Theo lãnh đạo trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ, lượng phương tiện di chuyển qua trạm trong những ngày vừa qua.
Tăng gấp đôi so với ngày thường khi mỗi ngày có khoảng 100.000 lượt xe qua trạm.
Trong khi những ngày thường chỉ là một nửa.
Bên cạnh đó thì nhiều người về quê trở lại Hà Nội để chuẩn bị cho tuần làm việc mới.
Nhiều người khác cũng cho biết họ và gia đình vừa đi du lịch từ Ninh Bình và Hà Nam về.
Cùng với 21 quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Thủ Đức đã huy động tối đa lực lượng.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần, xin mời quý vị cùng theo chân các đội nghiệp vụ.
Của công an tp Thủ Đức thực hiện kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Để người dân có một cái Tết an toàn, đầm ấm.
Bên cạnh xử lý nghiêm người tham gia giao thông có nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn chủ động phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Và kịp thời xử lý bắt giữ các nhóm thanh niên tụ tập đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng tuần tra hỗn hợp 363 sẽ phối hợp.
Với công an địa phương kịp thời trấn áp khi phát hiện đối tượng khả nghi. Rồi công an, ban chỉ huy công an thành phố Thủ Đức cũng đã chỉ đạo lực lượng 363 công an thành phố Thủ Đức nói chung và các lực lượng công an phường tăng cường kiểm tra.
qua công tác nắm tình hình lực lượng tổng tra hỗn hợp ba trăm sáu mươi ba sẽ phối hợp
Giáp ranh tăng cường kiểm tra các đối tượng nghi vấn cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản và số thanh niên tụ tập ăn nhậu mang theo hung khí.
qua công tác nắm tình hình lực lượng tổng tra hỗn hợp ba trăm sáu mươi ba sẽ phối hợp
với công an địa phương kịp thời trấn áp khi phát hiện đối tượng khả nghi
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, Điện Biên và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn.

với công an địa phương kịp thời trấn áp khi phát hiện đối tượng khả nghi

với công an địa phương kịp thời trấn áp khi phát hiện đối tượng khả nghi
qua công tác nắm tình hình lực lượng tổng tra hỗn hợp ba trăm sáu mươi ba sẽ phối hợp

qua công tác nắm tình hình lực lượng tổng tra hỗn hợp ba trăm sáu mươi ba sẽ phối hợp
với công an địa phương kịp thời trấn áp khi phát hiện đối tượng khả nghi
Đeo túi xách, cả ba đã áp sát ra tay giật. Nạn nhân truy hô và truy đuổi theo.
Cả ba nghi can đều khiển xe máy với tốc độ cao tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa.
Phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức. Do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng.
Điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động. Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã.
Đã chạy đến để lấy xe tháo chạy. Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét hai nghi can còn lại.
Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng.
Vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá.
Tang vật thu giữ trên 120 triệu đồng. Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả.
Tang đối tượng đang đánh bạc tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật.
Gồm trên 1,1 triệu đồng tiền trên chiếu bạc, 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động.
Xe mô tô trên 120 triệu đồng tiền trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang đã tuyên truyền vận động người dân không tham gia tổ chức.
Và đánh bạc ăn tiền trước, trong và sau Tết, nhưng nhiều người vẫn bất chấp quy định của pháp luật.
Lao vào sát phạt nhau với nhiều hình thức. Trong 3 ngày Tết, lực lượng công an đã bắt giữ.
Nhiều đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền.
Tại huyện Tân Hiệp.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, ngày 3 tháng 2, tức là ngày 3 Tết Nhâm Dần.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tổ chức bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với hình thức.
Chơi bài ăn tiền tại một căn nhà bán tạp hóa nằm ven đường tại ấp Trí Thành, xã Tân Hội.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, số tiền gần 100 triệu đồng.
Một bộ bài tay và một số tăng vật khác có liên quan.
Trước đó vào khuya ngày 2 tháng 2, tức là ngày mùng 2 Tết.
Công an huyện Tân Hiệp cũng đã bắt quả tang bốn người phụ nữ ở cùng xóm đang đánh bài.
Tại nhà riêng ở ấp Thạnh Trị, xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 10 triệu đồng và 39 bộ bài.
Trước đó vào chiều ngày mùng 1 Tết, công an huyện Tân Hiệp cũng triệt xóa một tụ điểm đá gà.
Và đánh bài ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Thạnh An 1, xã Thạnh Trị.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 26 đối tượng, 30 xe máy, 3 con gà.
Hai cặp cửa sắt, hàng chục bộ bài tay và số tiền trên 80 triệu đồng.
Trong khi lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng có hành vi gây khó khăn cho lực lượng công an.
Với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Chú xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba con năm.
Ở thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng, công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo loại hình quả bóng.
Có tổng trọng lượng gần 14 kg, 400 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán lại kiếm lời.
Vào chiều qua tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phối hợp công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi, chú huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 21, Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú.
Tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày 2 tháng 2, tức mùng 2 Tết, đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Là những cá nhân được đào tạo chính quy về nghiệp vụ, có kiến thức chuyên sâu về pháp luật, có năng lực và kinh nghiệm công tác thực tiễn.
Nên khi được phân công nhiệm vụ làm việc tại công an xã thị trấn của tỉnh Ninh Bình.
Họ đã phát huy tốt vai trò nòng cốt, tạo thế trận vững chắc trong công tác giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trên các địa bàn, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Ghi nhận về kết quả việc thực hiện đề án của Bộ Công an về việc đưa công an chính quy về xã tại tỉnh Ninh Bình.
Huyện Hoa Lư là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự của tỉnh Ninh Bình.
Mỗi xã và thị trấn trên địa bàn huyện đã được bổ sung 5 cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ công an thị trấn đã tích cực bám địa bàn.
Nắm bắt tình hình an ninh trật tự, đời sống nhân dân.
Phân công cán bộ trực 24 trên 24 giờ tại đơn vị để kịp thời xử lý.
Giải quyết vấn đề một cách nhanh gọn, triệt để, không để hình thành điểm nóng.